Tài sản của chúng ta. Cái tính rủi ro thì đương nhiên là khi mà chúng ta mà giao nhầm tiền, giao nhầm cái niềm tin cho những kẻ lợi dụng thì chúng ta phải mất tiền thôi. Thực ra đối với việc đầu tư vàng trên không gian mạng thì cái việc rủi ro nó tiềm ẩn rất lớn. Bởi vàng chúng ta hoàn toàn thể ra.
Chọn một bất kỳ một đơn vị cung cấp lớn trên ở ngay một cửa hàng rất là lớn để mua về đầu tư. Thay vì.
Chúng ta phải đưa tiền cho một đối tượng mà không quen biết trên không gian mạng, đầu tư hộ hoặc mua qua một sàn.
Vàng ảo đấy trên không gian mạng mà chúng ta không cần biết sàn đấy nó đã được cơ quan nhà nước cấp phép.
Hay chưa và đã được hoạt động hay chưa. Thì do đó người dân hãy luôn cảnh giác và nếu có nhu cầu.
Muốn đầu tư vàng thì hãy đến một cửa hàng uy tín và có thể mua tích trữ cho mình từ nhỏ dần đến lớn.
Ngoài mất tiền khi đã chuyển cho các đối tượng lừa đảo, nhà đầu tư còn có nguy cơ nhận những sản.
Phẩm vàng giả, vàng kém chất lượng hay vàng không có nguồn gốc như trộm cắp, thẩm lậu mà có. Vậy nên.
Nhà đầu tư cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không giao dịch vàng qua mạng xã hội. Tiếp theo.
Chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu thống nhất tổ chức Festival.
Muối năm 2024 vào cuối năm với tên gọi Hành trình trăm năm nghề muối đời người.
Theo đó.
Festival Nghề Muối Việt Nam Bạc Liêu năm 2024, gọi tắt là Festival Muối năm 2024, với quy mô toàn.
Quốc sẽ diễn ra tại Bạc Liêu từ ngày 26 đến 28 tháng 12 năm 2024. Festival Muối năm 2024 sẽ có các hoạt
Động như tổ chức không gian và hội chợ trưng bày, giới thiệu sản phẩm và triển lãm thương mại các tỉnh.
Thành phố, doanh nghiệp và hợp tác xã. Dự kiến Festival Muối sẽ có khoảng 100 gian hàng giới.
Thiệu, trưng bày sản phẩm muối, thực phẩm và sức khỏe, muối cho công nghiệp, muối và du lịch.
Sản phẩm ô cốp, các trang thiết bị, công nghệ sản xuất, chế biến muối, hội nghị xúc tiến đầu tư trong.
Lĩnh vực nông nghiệp nông thôn, hội thảo ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất muối, thích ứng.
Biến đổi khí hậu. Đáng chú ý sẽ có không gian giới thiệu hình ảnh sản xuất, chế biến muối phơi cát, muối.
Phơi nước, muối Sa Huỳnh, muối trong nhà kính, muối và cơ giới hóa đồng muối. Ngoài ra còn có các hoạt.
Động bên lề như các tour trải nghiệm, khảo sát thực tế cánh đồng muối tỉnh Bạc Liêu, hoạt động về Bạc.
Liêu nghe đờn ca tài tử, cuộc thi tranh ảnh về hoạt động sản xuất nghề muối. Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp cùng Quỹ công tác xã hội anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phan Trọng.
Bình sẽ phối hợp tổ chức Festival Biển đảo Việt Nam, thành phố Vũng Tàu năm 2024 diễn ra trong.
4 ngày là từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 5 năm 2024 tại quảng trường đường Quang Trung, Bãi Trước, thành.
Phố Vũng Tàu với nhiều sự kiện phong phú. Tại buổi họp báo giới thiệu Festival Biển đảo Việt Nam.
Thành phố Vũng Tàu 2024, lãnh đạo thành phố Vũng Tàu cho biết, phát triển du lịch là một trong.
Những trụ cột của thành phố Vũng Tàu, những sự kiện lễ hội như Festival Biển đảo Việt Nam tạo điều kiện.
Phát triển cho điểm đến cũng như người dân địa phương và quảng bá du lịch thành phố Vũng Tàu.
Festival Biển đảo Việt Nam thành phố Vũng Tàu 2024, bao gồm chuỗi sự kiện ẩm thực, thể thao, đồng.
Diễn, diễu hành, ca múa nhạc, văn hóa nghệ thuật. Điểm nhấn của lễ hội là đêm biểu diễn nghệ thuật Hải Trình.
Khát vọng vào tối 25 tháng 5 tại sân khấu lớn quảng trường đường Quang Trung. Chương trình nghệ thuật.
Có sự tham gia của gần 700 vũ công, diễn viên, nghệ sĩ với các tiết mục đặc sắc nhờ sự kết hợp của.
Những đại cảnh đến kỹ thuật dàn dựng sân khấu như kỹ thuật nâng hạ thủy lực, hệ thống lập trình tự.
Động, hệ thống ánh sáng và laser, kết hợp đặc sắc giữa múa, xiếc và nhiều biến chuyển vị trí biểu diễn.
Trên không. Lễ hội năm nay nhằm xây dựng một mô hình festival về biển đảo với mong muốn trở thành.
Sự kiện giao lưu văn hóa biển diễn ra định kỳ, thường niên, được luân phiên tổ chức tại các địa.
Phương có biển trên cả nước, tiến tới mở rộng phạm vi giao lưu văn hóa, kinh tế biển với các quốc gia có.
Biển trong khu vực và thế giới. Triển khai sớm việc sử dụng cát biển thay thế cho nguồn cát đang thiếu.
Đây là kết luận của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà trong buổi làm việc với các tỉnh thành phía Nam.
Về giải quyết vấn đề vật liệu san lấp cho các dự án giao thông trọng điểm.
Theo báo cáo của tỉnh Sóc Trăng, tỉnh có 6 khu mỏ cát biển với trữ lượng 13,9 tỷ mét khối.
Tuy nhiên, dù trữ lượng lớn, nhưng tỉnh đang gặp khó khăn trong việc khai thác nguồn cát biển này.
Theo Nghị định 11 và quyết định 853 thì về ranh giới, về khoảng cách, về.
Đối với vấn đề này, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã yêu cầu lãnh đạo Bộ Tài nguyên Môi trường có hướng.
Dẫn ngay với những vướng mắc của tỉnh Sóc Trăng.
Các đồng chí cứ mạnh dạn đăng ký theo quy định cơ chế đặc thù của nghị quyết 106 Quốc hội cũng như là nghị quyết của Chính phủ, còn lại Bộ Nông nghiệp trường sẽ thực hiện giao vùng biển theo quy định. Sau khi nghe các tỉnh báo cáo.
Về tình hình hiện tại, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu sử dụng các biển.
Để thay thế nguồn cát sông đang thiếu.
Những phương án khác không cần bàn nữa, bởi nếu cứ tập trung phương án mở rộng công suất.
Mở mỏ mới sẽ không đủ thời gian cung cấp cát cho các dự án trọng điểm đang thiếu cát trầm trọng.
Phó Thủ tướng nhắc nhở việc cung cấp cát của các tỉnh Tiền Giang, Sóc Trăng.
Là trách nhiệm chính trị, cần phải có đánh giá, nắm lại trữ lượng riêng với dự án trọng điểm quốc gia.
như đường vành đai ba thành phố hồ chí minh
thành phố hồ chí minh cần phải có đánh giá nắm lại trữ lượng riêng với dự án trọng điểm quốc gia
Phải thực hiện đăng ký ngay với tỉnh Tiền Giang.
Nếu không hoàn thành thủ tục trước ngày 15 tháng 6, thời hạn Thành phố Hồ Chí Minh.
Được áp dụng cơ chế đặc thù trong nguyên vật liệu, các thủ tục liên quan đến cát phải được hoàn thành.
Đơn vị nào không hoàn thành phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Sau nhiều lần lỡ hẹn, tuyến tàu cao tốc có hải trình từ cảng Sài Gòn Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh đi công.
Đảo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chính thức đi vào hoạt động với sức chứa là 1.017 hành khách.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm phối hợp với công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc.
Tổ chức khai trương tuyến tàu cao tốc Thăng Long từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo và ngược lại.
Siêu tàu Thăng Long dài hơn 77 m, rộng 9,49 m và có tốc độ đến 35 hải lý trên giờ.
Với sức chứa lên đến 1.017 hành khách.
Tàu được trang bị các trang thiết bị hiện đại, đảm bảo tiêu chuẩn cao nhất của hệ thống an toàn tàu biển trên thế giới.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi, tàu có thể hành trình tới Côn Đảo từ thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn hơn 4 giờ.
Và từ Vũng Tàu chỉ còn hơn 3 giờ.
Ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Thời gian qua, Sở Giao thông Vận tải cùng các cơ quan, đơn vị liên quan đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để hình thành và đa dạng hóa hệ thống kết cấu hạ tầng đường thủy của thành phố.
Góp phần phát triển vận tải hành khách bằng đường thủy, chia sẻ áp lực cho hệ thống giao thông đường bộ.
Hướng đến phát triển vận tải hành khách bằng đường thủy kết hợp du lịch là một trong những loại hình đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến vận tải hành khách cố định từ bờ ra đảo từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo và ngược lại.
Đưa vào phục vụ hành khách sẽ góp phần tăng cường khả năng kết nối vùng thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ.
Đồng thời, giúp cho hành khách có thêm sự lựa chọn khi đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo.
Tàu chạy 3 chuyến một tuần, xuất phát lúc 7 giờ sáng từ cảng Sài Gòn, Hiệp Phước đi Côn Đảo.
Chiều từ Côn Đảo về thành phố Hồ Chí Minh xuất phát lúc 13 giờ từ cảng Bến Đầm.
Công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc cho biết, trước mắt sẽ bố trí xe trung chuyển miễn phí.
Từ công viên 23 tháng 9, quận 1 đến cảng Sài Gòn Hiệp Phước.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đang xin chủ trương Ủy ban nhân dân thành phố bắn pháo hoa tầm thấp.
Tại ba điểm trong lễ khai mạc lễ hội sông nước lần thứ hai năm 2024.
Tại phiên họp kinh tế xã hội thường kỳ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin.
Về kế hoạch tổ chức lễ hội sông nước lần 2 năm 2024.
Theo đề xuất của Sở Du lịch thành phố, có 3 điểm bắn pháo hoa tầm thấp tại lễ hội.
Điểm 1 là khu vực bờ sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, bắn trên xà lan được neo cố định.
Điểm 2 ở khu vực cầu cảng Ba Son, phường Bến Nghé, quận 1.
Điểm 3 tại khu vực công viên bờ sông Lan Mát 81, phường 22, quận Bình Thạnh.
Ngoài ra còn có bắn hỏa thuật trên các tàu du lịch trên sông Sài Gòn.
Sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Sở Văn hóa Thể thao sẽ lấy ý kiến của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch để thực hiện.
Sau lễ khai mạc vào lúc 20 giờ ngày 31 tháng 5 tại Bến Nhà Rồng.
Khi kết thúc chương trình văn nghệ lúc 21 giờ 30, pháo hoa tại điểm 1 bắt đầu khai hỏa.
Tới khoảng 21 giờ 40 sẽ bắt đầu trận địa pháo số 2.
Pháo hoa ở bờ sông Landmark 81 tiếp tục vào khoảng 21 giờ 55, mỗi lần pháo hoa kéo dài 15 phút.
Ngoài ra, lễ hội sông nước 2024 còn có nhiều hoạt động thể thao dưới nước.
Như giải vô địch bơi vượt sông mở rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh tại bến Bạch Đằng.
Giải vô địch ván chèo đứng Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất.
Tại kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè hoặc bến Bạch Đằng.
Trình diễn thuyền buồm, mô tô nước, dù lượn tại bến Bạch Đằng.
Tái hiện không gian trên bến dưới thuyền.
Tái hiện chợ nổi miền Tây tại kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại.
Trong đợt cao điểm thực hiện chương trình Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Với chủ đề tiếp tục đảm bảo an ninh an toàn thực phẩm trong tình hình mới.
Với điểm nhấn của chương trình là kiểm tra không báo trước các bếp ăn trường học.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo Sở An toàn thực phẩm tp hcm.
Tháng 4, tháng 5 là giai đoạn cao điểm về thời tiết nắng nóng.
Và nguy cơ tiềm mẩn mối nguy hại về an toàn thực phẩm.
Do đó, công tác đảm bảo an toàn thực phẩm phải được thực hiện thường xuyên.
Không chỉ trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm mà thực hiện liên tục quanh năm.
Nếu không thực phẩm cung cấp cho người dân còn tiềm mẩn nhiều nguy cơ.
Có thể xảy ra sự cố bất cứ lúc nào.
Riêng tháng an toàn thực phẩm năm 2024 sẽ là khoảng thời gian.
Đến thành phố tăng cường thanh tra, kiểm tra đột xuất.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý vi phạm.
Điểm nhấn của chương trình là kiểm tra không báo trước bếp ăn.
Tại các trường học trên địa bàn.
Toàn thành phố chúng ta có 15.400 điểm bán thức ăn đường phố.
Trong số đó thì một số thì phân bổ xung quanh trường học.
Để nhắm vào cái đối tượng là học sinh.
Đặc biệt là các cái cháu bé mà tiểu học đó.
Xây dựng cái chương trình kế hoạch sẽ tập trung vào 3 điểm chính của cái tháng này.
Thứ nhất là phải tăng cường thanh tra kiểm tra.
Mà cái thanh tra kiểm tra này là cái mô hình đột xuất thì mới cần tăng cường.
Chứ cái mà thanh tra theo kế hoạch á, thì cái đó nó nói chung là nó không hiệu quả bằng. Đó.
Và cái đột xuất này thì nó sẽ là đến từ những thông tin từ thị trường.
Từ địa.
Mà chúng tôi nắm bắt được, chúng tôi phối hợp.
Và như tôi nói đấy, đã có các đoàn thanh tra kiểm tra của sở.
Rồi các đoàn liên ngành của quận, huyện, phường, xã.
Rồi của các lực lượng khác như là công an, như là quản lý thị trường.
Tất cả cùng ra quân trong cái tháng hành động này.
Phòng ngừa và xử lý ngộ độc.
Không để cho ngộ độc thực phẩm xảy ra trong tháng hành động.
Về an toàn thực phẩm nói riêng và cả năm nói chung.
Mà muốn cho nó không xảy ra thì chúng ta phải làm tốt công tác chuẩn bị.
Tức là đặc biệt là đối với các bếp ăn tập thể.
Rồi thì các cái khu chế xuất, khu công nghiệp.
Rồi trong trường học thì phải rà soát lại.
Tiếp tục có các đoàn kiểm tra đột xuất.
Xem là nó vận hành như thế nào.
Nguồn gốc thực phẩm lạ nhập vào ra làm sao.
Tất cả những cái đó để bảo đảm được cái chất lượng.
Hiện tại các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có học sinh bán trú tùy theo điều kiện của trường.
Sẽ tổ chức nấu ăn buổi trưa cho học sinh tại trường.
Hoặc phối hợp với đơn vị cung cấp suất ăn sẵn.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bữa ăn cho học sinh các trường học.
Thường có bộ phận y tế của trường kiểm tra chặt chẽ.
Về nguồn gốc nguyên liệu.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm của cơ sở.
Và đảm bảo yêu cầu vệ sinh cho bữa ăn của học sinh.
Điển hình tại trường tiểu học Trần Khánh Dư.
phường tân định quận một
Mỗi buổi trưa, nhà trường chuẩn bị hơn 350 suất ăn sẵn.
Cho học sinh mỗi ngày.
Ngoài việc chọn cơ sở đủ điều kiện về an toàn thực phẩm.
Nhà trường yêu cầu cơ sở đưa thức ăn đến trường.
Trước giờ ăn 20 phút để đảm bảo thức ăn vẫn còn nóng.
Và số ăn không được chia phần trong hộp nhựa.
Mà chia phần trực tiếp cho học sinh tại bàn ăn.
Bên cạnh đó, nhà trường còn lồng ghép tuyên truyền.
Về an toàn thực phẩm cho học sinh.
Nhằm nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh cho học sinh.
Ở trong và ngoài nhà trường.
Đặc biệt, nhà trường còn ký kết công tác phối hợp.
Đảm bảo về trật tự an toàn giao thông.
Và đảm bảo không có những điểm bán thức ăn.
Không đảm bảo vệ sinh trước cổng trường. Cái công tác mà chăm lo cho các con về giờ ăn rất được chú trọng, bởi vì đó cũng là một cái nội dung mà phụ huynh rất là quan tâm. Nên ngay từ đầu năm nhà trường có tổ chức một cái hoạt động đó là ăn cơm cùng con, để cho ban đại diện cha mẹ học sinh của các lớp được cùng với nhà trường.
Sau khi tham quan cơ sở nấu ăn xong.
Thì có thể là cùng về trường.
Để xem cái quy trình các con.
Các bước các con ăn uống như thế nào.
Và cùng ngồi ăn cơm với các con.
Để biết được một cái buổi ăn của con.
Tại trường ra sao.
Chúng tôi sau đó sẽ có một cái buổi.
Lắng nghe góp ý của phụ huynh.
Để mà điều chỉnh trong cái quá trình.
Chăm sóc cái bữa ăn trưa cho các con.
Cái nguồn thức ăn, thực phẩm nhập vào.
Phải đảm bảo là.
Theo quy định của ngành.
Của ngành y tế cũng như là ngành giáo dục.

Chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra.
Đột xuất ở bên cái đơn vị.
Nấu ăn. Chúng tôi chưa.
Có gặp phải một trường hợp.
Nào mà các con.
Sau khi ăn xong các con gặp những cái.
Triệu chứng như đau bụng, buồn nôn.
Thì có đó là điều nhà trường rất là vui.
Bởi vì qua đó có nghĩa là.
Chúng tôi đã tạo được một cái sự.
An toàn cho trẻ và tạo được cái niềm tin.
Cho phụ huynh khi gửi trẻ.
Vào đây trong cái giờ ăn bán trú.
Ngoài cái việc mà lồng ghép vào trong các.
Bài học các môn tự nhiên xã hội cũng như môn khoa học.
Thì trong cái giờ sinh hoạt tập thể.
Của lớp thì giáo viên cũng giáo dục.
Cho các em phải biết cách giữ gìn.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vệ sinh cá nhân của mình.
Rồi biết chọn lựa các loại thức ăn và đặc biệt.
Là không mua quà ở trước.
Cổng trường cũng như là mua đồ.
Hàng rong và thường xuyên.
Nhắc nhở các em cũng như là phối hợp.
Với cha mẹ học sinh nhắc nhở.
Phụ huynh cũng là thường xuyên.
Phối hợp với giáo viên chủ nhiệm.
Để tránh trường hợp các em mua những cái quà vặt.
Những món ăn không có phù hợp.
Và từ đó thì hình thành.
Dần cái thói quen cũng như cái kỹ năng.
Cho các em biết giữ gìn.
Vệ sinh an toàn trong thực phẩm.
Theo Sở An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh, việc phòng ngừa.
Và xử lý ngộ độc thực phẩm.
Phải được thực hiện hiệu quả, đặc biệt lưu ý.
Đến bếp ăn tập thể đông người như căng tin trường học.
Bệnh viện, các đơn vị công ty xí nghiệp.
Khu chế xuất, hạn chế đến mức thấp nhất.
Xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Bên cạnh đó cần nâng cao nhận thức của người dân.
Khi chọn mua thực phẩm có xuất xứ rõ ràng.
Tại những cơ sở uy tín, tránh mua hàng trôi nổi.
Tiếp đó là cách bảo quản chế biến.
Thực phẩm đúng cách.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.